Vào tối ngày 3 tháng 4, khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Hoàn Mỹ Đồng Nai đã tiếp nhận trường hợp của anh NTP, 19 tuổi, ngụ tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, nhập viện cấp cứu trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở, trào nhiều bọt hồng qua mũi miệng.
Ngay lập tức, ekip trực đã tiến hành hồi sinh tim phổi, ép tim ngoài lồng ngực. Khoảng hơn 10 phút thì bệnh nhân có nhịp tim trở lại.
Bệnh nhân tiếp tục được hồi sức tích cực, thở máy, an thần và chống phù não. Ngày hôm sau, P bắt đầu tỉnh lại, nhận ra được người thân và ngưng thở máy. Sau 2 ngày cấp cứu, tri giác hồi phục lại hoàn toàn.
Sau một ngày, anh P bắt đầu tỉnh lại, nhận ra được người thân. Sau 2 ngày đã được ngưng thở máy, tri giác hồi phục hoàn toàn, không có di chứng, hiện đã được xuất viện về nhà.
Theo người nhà bệnh nhân, chiều ngày 3 tháng 4, P có dấu hiệu bị cảm cúm nên người nhà cho uống thuốc mua tại tiệm thuốc Tây. Sau khi P vào phòng ngủ khoảng 30 phút.
Người nhà vào gọi dậy thì bất ngờ phát hiện P đã mất tri giác, thở khó, tím tái nên đưa vào viện để cấp cứu.
Bác sĩ Trần Đức Anh, trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Hoàn Mỹ Đồng Nai cho biết, nguyên nhân P ngừng tim, ngưng thở là do biến chứng của hội chứng ngưng thở khi ngủ.
Đây là tình huống khá hiếm gặp bởi bệnh nhân còn trẻ. Tuy nhiên, bệnh nhân mắc hội chứng ngưng thở khi ngủ nặng có thể trạng béo phì độ 2 kết hợp với việc sử dụng thuốc trị cảm cúm tự mua ở tiệm thuốc Tây làm tăng nguy cơ đột tử, bác sĩ Anh nói.
Theo bác sĩ Anh, bệnh nhân được người nhà đưa vào viện cấp cứu kịp thời, thời gian ngưng tim trước khi vào viện ngắn, trong khi quá trình hồi sinh tim phổi được thực hiện ngay lập tức và đạt hiệu quả cao, đảm bảo tưới máu não được duy trì trong thời gian tim chưa đập trở lại.
Nhờ vậy, bệnh nhân hồi phục tốt và không để lại di chứng.
Hội chứng ngưng thở khi ngủ được xác định là sự xuất hiện các cơn ngừng thở và giảm thở tái diễn do tắc nghẽn đường hô hấp trên trong khi ngủ.
Hậu quả của hội chứng ngưng thở khi ngủ ảnh hưởng nhiều đến chất lượng của cuộc sống, khiến người bệnh luôn mệt mỏi, khó tập trung, đau đầu, mất ngủ, dễ bị kích động, trầm cảm.
Biến chứng nguy hiểm nhất của hội chứng ngưng thở khi ngủ mà người bệnh phải đối mặt là khi lượng oxy trong máu giảm đột ngột, gây tăng áp cho hệ tuần hoàn và tim, gây biến chứng đột quỵ, suy tim, nhồi máu cơ tim.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Bích Thủy, Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương, hội chứng ngưng thở khi ngủ có thể gây nhiều hậu quả nguy hiểm đối với sức khỏe và chất lượng sống của bệnh nhân.
Vì vậy, bên cạnh các biện pháp chủ động làm giảm các yếu tố nguy cơ gây bệnh như thực hiện lối sống lành mạnh, tập luyện đều đặn, giữ cân nặng hợp lý, ăn uống đủ chất, hạn chế tối đa rượu, bia, không hút thuốc lá.
Khi có dấu hiệu mắc hội chứng ngưng thở khi ngủ, người bệnh nên đến các cơ sở y tế chuyên khoa khám, làm các xét nghiệm chẩn đoán chính xác nguyên nhân để có biện pháp can thiệp phù hợp.
Có nhiều phương pháp điều trị hội chứng ngưng thở khi ngủ, nhưng đối với những người bệnh ở giai đoạn nhẹ, với mức độ khó thở được đánh giá là chưa rõ rệt.
Thì thay đổi lối sống và chế độ ăn uống là biện pháp hỗ trợ điều trị được đánh giá là đơn giản, dễ thực hiện và tương đối có hiệu quả.
Người bệnh cần thực hiện lối sống lành mạnh, sinh hoạt, làm việc, nghỉ ngơi hợp lý, ăn uống đủ chất dinh dưỡng, từ bỏ các thói quen có hại.
Không uống rượu, bia, không hút thuốc lá, không lạm dụng thuốc an thần gây ngủ, tập thể dục thể thao thường xuyên, cần giảm cân nếu bị béo phì.
Có hai loại: ngưng thở trung ương và ngưng thở tắc nghẽn. Ngưng thở trung ương là khi các tín hiệu thần kinh từ trung ương không dẫn truyền đến các cơ hô hấp.
Kết quả là không có gắng sức cử động của các cơ hô hấp và không có lưu lượng khí trao đổi ở phổi.
Mặc dù đường hô hấp vẫn mở ra đủ trong lúc ngủ, không bị xẹp gây tắc nghẽn, 26% số người trưởng thành có nguy cơ cao bị hội chứng ngưng thở khi ngủ.
Ngưng thở tắc nghẽn là tình trạng gặp trong phần lớn các trường hợp. Đây là hậu quả của lưu lượng không khí qua mũi và miệng đến phổi giảm hoặc mất do hẹp hoặc xẹp đường hô hấp trên.
Ngoài ra còn có kiểu ngưng thở khi ngủ hỗn hợp. Dấu hiệu của hội chứng là ngáy và buồn ngủ vào ban ngày.
Ngoài ra, những triệu chứng khác bao gồm có mệt mỏi, thiếu tập trung vào ban ngày, đau thắt ngực về đêm hay giật mình thức giấc về đêm kèm theo thở gấp, ngạt thở.
Khám lâm sàng có thể phát hiện béo phì là dấu hiệu thường gặp nhất.
Bên cạnh đó, tất cả các bệnh nhân nên được khám tai mũi họng để phát hiện nguồn gốc của tắc nghẽn hô hấp trên, tắc nghẽn mũi, phì đại amidan, lưỡi và gà VA, vẹo vách ngăn mà những tắc nghẽn này có thể điều chỉnh được bằng phẫu thuật.
Phần mô mềm, lưỡi và sụn bị tụt vào trong đường thở gây tắc nghẽn lưu lượng khí.
Ngáy là âm thanh được tạo ra bởi sự rung động của mô mềm của đường hô hấp trên trong lúc ngủ.
Ngáy thường xảy ra trong lúc hít vào nhưng cũng có thể xảy ra trong lúc thở ra.
Thói quen ngủ ngáy là thường gặp, khoảng 44% ở nam và 28% ở nữ, ở độ tuổi từ 30 đến 60 trong dân số chung có ngủ ngáy.
Ngáy là dấu hiệu chỉ điểm của tình trạng tăng kháng lực của đường hô hấp trên.
Nó có thể là một dấu hiệu của hội chứng ngưng thở khi ngủ và có thể liên quan đến tình trạng hẹp đường hô hấp trên.
Bao gồm béo phì, sung huyết hở mũi, bất thường ở sọ mặt, phì đại amidan và suy giáp.
Mặc dù ngáy và ngủ ngày nhiều là triệu chứng điển hình của hội chứng ngưng thở khi ngủ.
Tuy nhiên, ngáy chưa đủ để chẩn đoán, phải kèm ngưng thở, tiếng khịt mũi, thở gấp, nghẹt thở và kèm theo buồn ngủ nhiều vào ban ngày.
Như ngủ gật khi lái xe, khi xem TV, sách báo.
Những yếu tố nguy cơ tiềm ẩn bao gồm di truyền, hút thuốc lá tăng 3 lần hội chứng ngưng thở khi ngủ.
Sung huyết mũi tăng 2 lần, đái tháo đường đề kháng insulin tăng 3 lần, các yếu tố khác như rượu, thuốc an thần, mãn kinh, nam giới tăng cao hơn nữ.
Ảnh hưởng của hội chứng đến sức khỏe, ngưng thở khi ngủ gây giảm oxy máu và tăng khí CO2 ở máu.
Tình trạng này sẽ hoạt hóa thần kinh giao cảm gây co mạch, tăng nhịp tim dẫn đến tăng huyết áp.
Suy tim sung huyết, loạn nhịp tim, bệnh tim thiếu máu cục bộ và bệnh lý mạch máu não.
Các nghiên cứu cho thấy, ngoài những yếu tố nguy cơ tim mạch đã biết như hút thuốc lá, đái tháo đường và rối loạn lipid máu.
Thì hội chứng ngưng thở khi ngủ cũng làm tăng nguy cơ tim mạch lên gấp 3 lần.
Các nghiên cứu cũng chứng tỏ rằng nguy cơ tử vong, tăng huyết áp gia tăng khi tổng số đợt ngưng thở khi ngủ trong một giờ càng gia tăng.
Có nghĩa là số lần ngưng thở khi ngủ càng cao thì tỷ lệ bệnh tim mạch càng cao.